hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phương thức lãnh đạo, nâng cao chất lượng các mặt công tác, bảo đảm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương và đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan cùng chúc mừng và biểu dương những thành tích đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2015-2020, nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục quán triệt sâu sắc và lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Vĩnh Phúc về bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, coi trọng nâng cao chất lượng các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, chủ động nắm chắc tình hình, phân tích, dự báo, đánh giá đúng tình hình để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tỉnh ủy, chính quyền địa phương ngăn chặn, xử lý kiên quyết, khôn khéo đối với các tình huống phức tạp, không để bị động, bất ngờ, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Trước mắt, tập trung thực hiện tốt kế hoạch bảo vệ an ninh, an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng bộ các cấp trực thuộc tỉnh, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý tiếp tục quan tâm xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh vững mạnh, công an cấp huyện toàn diện, gắn bó mật thiết với nhân dân, dựa vào sức mạnh của nhân dân để làm việc và chiến đấu.

Kỳ qua, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã tập trung chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các mặt công tác công an, hoàn thành đạt và vượt các chỉ tiêu đã đề ra, tổ chức nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên địa bàn để chủ động, tích cực phòng ngừa, tổ chức đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, chú trọng công tác đảm bảo trật tự công cộng, an toàn giao thông, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Đoàn Hồng Phong, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định đã ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng và biểu dương những thành tích mà Đảng bộ Công an tỉnh đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua, góp phần tích cực và thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 20.
Để thực hiện tốt nghị quyết đề ra trong nhiệm kỳ 2020-2025, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Nam Định tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, lãnh đạo, chỉ đạo giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, triển khai hiệu quả các nghị quyết chuyên đề, các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tiếp tục xây dựng lực lượng công an tỉnh cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới và sáng tạo, đại hội đã bầu 22 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh, nhiệm kỳ 2020-2025.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an thành phố Đà Nẵng lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc. Dự và chỉ đạo đại hội có các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an. Đại hội cũng nhiệt liệt chào mừng 200 đại biểu đại diện cho gần 1.600 đảng viên của 29 chi Đảng bộ cơ sở trực thuộc Đảng bộ Công an thành phố. Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an thành phố Đà Nẵng luôn nỗ lực phấn đấu, thực hiện thắng lợi các nghị quyết chỉ thị của Trung ương, của Đảng ủy Công an Trung ương, Thành ủy và Đảng ủy Công an thành phố về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự. Nhờ đó, tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố được giữ vững ổn định, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo tốt, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển sâu rộng, trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có nhiều chuyển biến tích cực, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đạt nhiều kết quả quan trọng, năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng từng bước được nâng lên.
đại hội cũng nhiệt liệt chào mừng hai trăm linh đại biểu đại diện cho gần một sáu trăm linh đảng viên của hai nghìn hai mươi
đại hội cũng nhiệt liệt chào mừng hai trăm linh đại biểu đại diện cho gần một sáu trăm linh đại diện cho gần một sáu trăm linh đại diện của hai nghìn hai mươi

đại hội cũng nhiệt liệt chào mừng hai trăm linh đại diện của hai nghìn hai mươi
đại hội cũng nhiệt liệt chào mừng hai trăm linh đại diện cho gần một sáu trăm linh đại diện của hai nghìn hai mươi